Với tình hình mưa lũ nghiêm trọng tại các tỉnh miền Bắc và miền Trung do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Thủ tướng đã chỉ đạo khẩn cấp ứng phó mưa lũ và bảo đảm an toàn hồ đập.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, các bộ ngành có liên quan và các địa phương.
Chủ động triển khai các biện pháp khẩn cấp ứng phó với mưa lũ.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố tiếp tục kiểm tra, rà soát.
Chủ động sơ tán khẩn cấp các hộ dân ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Nhất là tại các khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ ống lũ quét.
Khu vực hạ lưu các hồ đập có nguy cơ xảy ra sự cố để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Bằng mọi biện pháp tiếp cận các khu dân cư còn bị cô lập do ngập sâu.
Hỗ trợ sơ tán, bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Kịp thời hỗ trợ lương thực thực phẩm, không để người dân bị đói.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Và các địa phương triển khai các biện pháp bảo vệ đê điều.
Tổ chức vận hành an toàn các hồ đập và công trình thủy lợi.
Giảm thiểu thiệt hại đối với sản xuất nông nghiệp, hoạt động thủy sản.
Nhất là các hoạt động trên sông và ven sông Hồng.
Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam và các đơn vị quản lý hồ đập thủy điện.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn hồ đập thủy điện và hệ thống điện.
Phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng trong việc vận hành các hồ chứa thủy điện.
Đặc biệt là các hồ chứa lớn trên hệ thống sông Hồng.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn cho công trình, góp phần cắt giảm lũ cho hạ du.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo khắc phục nhanh sự cố trong các đợt mưa lũ vừa qua.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện tại các khu vực trọng điểm.
Sung yếu có nguy cơ sạt lở.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Chuẩn bị lực lượng, phương tiện, sẵn sàng hỗ trợ địa phương tổ chức sơ tán dân cư và cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Tăng mật độ bản tin dự báo phục vụ công tác chỉ đạo vận hành các hồ chứa.